Nằm hiền hòa bên dòng sông Nhuệ, làng Đa Chất, xã Đại Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội được nhớ đến với nghề làm cối xay tre.
Nhưng ít ai biết, gắn liền với nghề truyền thống đó, người dân trong làng còn sở hữu thứ ngôn ngữ có một không hai.
Ấy là tiếng lóng đa chất, loại hình ngữ văn truyền khẩu đã được nhận diện là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Theo những người lớn tuổi ở Đa Chất, thứ tiếng lóng đặc biệt ở đây có từ mấy trăm năm trước.
Làng Đa Chất xưa nằm ở vùng chiêm trũng, quanh năm mất mùa cho nên ngoài nghề nông, đàn ông trong làng còn có nghề đóng cối xay lúa bằng tre.
Và tiếng lóng sinh ra để phục vụ cho những người thợ cối trong quá trình làm nghề.
Phải đi nay đây mai đó, vừa để giữ bí mật nghề nghiệp, vừa để bảo vệ nhau, lại không mất lòng người nước ngoài. Chẳng hạn như phó cả phó hai tôi ông này lên thì ngày xưa hay trộm cắp nhiều, thì tôi đi sau ông này đi trước thì nhìn cái thằng nó móc túi phải nói tiếng lóng là cẩn thận có xảo tớp hách, lại phải giữ cái ví đằng này. Đấy là cũng có một cái tác dụng lớn như thế. Hay là cái thằng cha nó định là đánh mình thì bảo chuẩn bị cái xảo nó đóp mình đấy, cũng là để biết. Thế thứ ba là vào trong gia đình.
Tốt thì bảo là sân êm, tức là làm tốt cho người ta. Tiếng lóng làng đa chất được nói theo cách cấu tạo tiếng Việt bình thường, ghép các từ lại với nhau cũng có chủ ngữ và vị ngữ.
Có thể nói cả câu tiếng lóng hoặc nói xen lẫn cả từ tiếng Việt.
Lúc ở nhà thì không sao, nhưng lúc có khách hay đi ra ngoài xã hội mới thấy tầm quan trọng của tiếng lóng.
Người ta gọi đây là một cái ngôn ngữ cổ, nhưng mà tôi thì tôi không nghĩ đây là một ngôn ngữ cổ.
Mà đây là một cái sự sáng tạo ngôn ngữ từ tiếng Việt với lại các cái quy ước thông tin trong đời sống để thành một cái quy ước riêng cho cộng đồng của mình.
Nhưng cái quan trọng ở trong đó nó chứa đựng cái văn hóa của người thợ đóng cối.
Nó nói lên cái câu chuyện nghề nghiệp của họ, nói lên cái đời sống của họ.
Và cái ứng xử của họ, đấy chính là giá trị di sản.
Trung tâm Nghiên cứu và Phát huy Giá trị Di sản Văn hóa đã thống kê được 314 từ và cụm từ tiếng lóng.
Ghi lại 35 ngữ cảnh sử dụng tiếng lóng của người đa chất.
Các cháu tuổi trẻ bây giờ thì lại là không có trường lớp mà là không ai động viên các cháu để mà các cháu gìn giữ đấy là cái tiếng lóng này.
Cho nên là các cháu là cũng không được có người giới thiệu và người truyền bá lại.
Cho nên là nó sẽ mai một.

Thời gian, cùng với sự biến mất của nghề đóng cối, tiếng lóng đa chất cũng dần mai một.
Đến nay, những người có thể nói sành sỏi ngôn ngữ này trong làng chỉ còn khoảng 20 người.
Và ai cũng đã tuổi cao sức yếu, thanh niên và trẻ con thì hầu như không hiểu.
Nghiên cứu, kiểm kê, thậm chí là ghi âm, thu đĩa lại là những biện pháp đã được ngành văn hóa triển khai để bảo tồn di sản tiếng lóng đa chất.
Tuy nhiên, ai cũng hiểu rằng đó chỉ là những biện pháp tạm thời.
Tiếng lóng phải được trao quyền trong cộng đồng thì mới có thể gìn giữ được.
Tuy nhiên, trao quyền cho ai, cơ chế thế nào thì vẫn còn là câu hỏi người đa chất đang tìm câu trả lời.